Tại vùng lõi vườn quốc gia Ba Bể thuộc tỉnh Bắc Kạn, các nhà khảo cổ học của Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Vừa phát hiện nhiều di vật từ thời tiền sử có niên đại hàng chục nghìn năm tuổi.
Việc này không chỉ có ý nghĩa quan trọng với ngành khảo cổ mà còn là cơ hội để Bắc Kạn đẩy mạnh quảng bá, giới thiệu.
Về những giá trị về văn hóa lịch sử, góp phần phát triển du lịch địa phương.
Tại các hang thuộc vườn quốc gia Ba Bể, các nhà khảo cổ học đã phát hiện hơn 150 di vật như bộ công cụ đá cuội.
Ghè đẽo hay bộ công cụ rìu thô, mảnh tước, căn cứ vào kỹ thuật chế tác, loại hình công cụ và địa tầng phát hiện.
Các nhà khảo cổ học bước đầu xác định đây là di tích cư trú của người tiền sử thuộc giai đoạn hậu kỳ đá cũ cách đây gần 20.000 năm.
Kết quả nghiên cứu về cái hang Thẩm Kít và một số hang khác mà trong đợt này thôi thì rõ ràng nó đưa chúng ta một cái nhận thức rất mới.
Về cái văn hóa thời tiền sử ở Bắc Kạn nói riêng và Việt Nam nói chung.
Theo các nhà khảo cổ học, những hiện di vật quý vừa được phát hiện tại khu vực vườn quốc gia Ba Bể khẳng định vùng hồ Ba Bể là nơi có vết tích của người tiền sử.
Điều này có giá trị rất lớn về nghiên cứu khoa học, đồng thời mở ra cơ hội để quảng bá xây dựng thành sản phẩm du lịch.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng đa dạng của du khách khi đến tham quan trải nghiệm tại Hồ Ba Bể.